Năm 2019, Bộ Công Thương sẽ thực hiện các giải pháp để hỗ trợ thúc đẩy các dự án ngành ô tô.
Đây được xem là những tín hiệu tốt cho việc gia tăng sản lượng ô tô sản xuất lắp ráp trong nước trong thời gian tới.
Cụ thể, Bộ Công Thương sẽ xây dựng thí điểm chuỗi cung ứng ngành ô tô cho các doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp ô tô trong và ngoài nước.
Đồng thời nghiên cứu các cơ chế chính sách thu hút đầu tư từ các tập đoàn đa quốc gia, đầu tư các dự án có quy mô lớn tại Việt Nam.
Đặc biệt tập trung vào các thương hiệu và dòng xe chưa có tại khu vực ASEAN.
Nhằm tạo điều kiện để các doanh nghiệp trong nước tham gia sâu nhất vào chuỗi sản xuất ô tô đa quốc gia.
Cùng với đó, Bộ Công Thương cũng nghiên cứu sửa đổi Nghị định số 111 của Chính phủ về phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Khắc phục những bất cập về danh mục sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ưu tiên phát triển.
Bộ sẽ triển khai các đề án theo các chương trình đã phê duyệt như công nghiệp ô tô, điện tử.
Tập trung vào khâu tổ chức kết nối các doanh nghiệp trong nước tham gia vào chuỗi cung ứng.
Cho các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài nhằm khai thác hiệu quả quá trình hội nhập.